Kính thưa quý vị, trước diễn biến hết sức phức tạp của dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và với đề nghị của Ủy ban Nhân dân quận 8, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Vừa có văn bản khẩn quyết định giãn cách theo chỉ thị 16 đối với khu phố 2 phường 16 quận 8.
Và thời gian giãn cách sẽ là 14 ngày, bắt đầu từ chiều ngày hôm nay, ngày 21 tháng 6.
Theo Ủy ban Nhân dân quận 8, tính đến ngày 20 tháng 6, quận có 110 ca mắc Covid-19.
Đáng nói số ca dương tính đang tăng theo từng ngày. Cụ thể ngày 17 có 84 ca.
Rất cao có thể phát sinh dịch bệnh và có thể có những ca bệnh chưa phát hiện.
Nhiều diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 như vậy, Ủy ban nhân dân quận 8 đã chủ động đề nghị.
Và được Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận triển khai thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Với khu phố 2 phường 16 quận 8.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu Ủy ban nhân dân quận 8 chủ trì phối hợp.
Với cơ quan chức năng đơn vị có liên quan đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
An ninh trật tự, tổ chức chốt chặn tại các tuyến đường, tuyến hẻm ra vào các khu vực thực hiện phong tỏa.
Đảm bảo cung ứng đầy đủ các nguồn nhu yếu phẩm thiết yếu, lương thực thực phẩm cho người dân.
Tại khu vực phong tỏa, các sở ngành liên quan, ubnd các địa bàn giáp ranh.
Căn cứ chức năng nhiệm vụ được giao, hỗ trợ quận 8 thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.